Trong những ngày vừa qua, thời tiết thay đổi khắc nghiệt khiến số lượng bệnh nhân đến khám chữa bệnh cũng gia tăng.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương và các cơ sở y tế tiếp tục duy trì việc đo thân nhiệt.
Tầm soát triệu chứng nhiễm COVID-19 trong khi tiến hành khám điều trị cho bệnh nhân.
Bộ Y tế yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh cần tiến hành phân luồng, kiểm soát chặt chẽ ngay từ bên ngoài.
Đo thân nhiệt, sát khuẩn tay, đeo khẩu trang đối với bệnh nhân, người nhà bệnh nhân khi đến khám chữa bệnh.
Những hoạt động này không chỉ đáp ứng yêu cầu công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Mà còn phát huy tốt công tác kiểm soát nhiễm khuẩn của bệnh viện. Phân luồng bệnh nhân từ lúc mà mới vào viện thì sẽ có đi qua cái đoạn tiếp nhận thì sẽ đo thân nhiệt và hỏi tầm soát những yếu tố nguy cơ và có những dung dịch nước rửa tay sát khuẩn để cho bệnh nhân hoặc người nhà sử dụng. Khi mà có yếu tố nguy cơ thì bệnh viện sẽ hướng dẫn bệnh nhân có lối đi riêng để đưa.
Phòng khám chuyên hô hấp hướng dẫn bệnh nhân ngồi cách khoảng từng băng chứ không mình không ngồi sát liên tục và nhắc nhở bệnh nhân và người nhà đeo khẩu trang cho đúng cách. Ở phần lớn các cơ sở y tế, người dân đều tuân thủ quy định, kể cả nơi có đông bệnh nhân đến thăm khám.
Song song với việc điều trị bệnh thì cũng không thể lơ là trong phòng chống covid mười chín.
Đầu tiên là bảo vệ hướng dẫn là các bác đi vào, sau đi vào thì tới đến chỗ các y tá và chỉ dẫn là các bác sát khuẩn.
Đeo khẩu trang, đo thân nhiệt và lên trên này thì lấy số và vào khám bệnh.
Hướng dẫn ở trong bệnh viện là hướng dẫn mình đi này, rồi thì cách đeo khẩu trang này, rồi là cũng sát trùng tay.
Việt Nam về cơ bản đã khống chế được các ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Tuy nhiên, cần bảo đảm những quy định về phòng bệnh, không nên chủ quan.